Trên các trang mạng xã hội, không khó để bắt gặp những lời quảng cáo có cánh như thế này cho các loại sản phẩm làm tăng chiều cao cho trẻ.
Và cũng giống như nhiều sản phẩm hỗ trợ sức khỏe khác, cách thức bán hàng phổ biến của viên uống tăng chiều cao là tìm kiếm thông tin trên mạng internet rồi hẹn tới địa chỉ giao dịch. Thì người ta vẫn quảng cáo đây là thuốc.
Tại một cửa hàng trên phố Nguyễn Hoàng Tôn, quận Tây Hồ. Căn bếp của gia đình là nơi bày bán rất nhiều sản phẩm xách tay từ Nhật Bản.
Theo người bán thì những sản phẩm tăng chiều cao cho trẻ là mặt hàng bán rất chạy bởi tâm lý của người Việt Nam luôn muốn cải thiện chiều cao của con em mình. Cái mà tăng chiều cao này thì nó có tốt không? Rất tốt, con chị đây, con chị nó cũng uống hơn năm nay rồi. Thằng lớn cao 1m75, thằng thứ hai cao 1m7 rồi. Chiều cao nó không vào gen em nhé, chiều cao nó là do dinh dưỡng mà. Thành phần hoàn toàn nó là thiên nhiên, em không phải lo lắng về vấn đề là an toàn cả. Này bao tiền một lọ ạ? Cái đấy là 560. 560. 560 một lọ. Nếu mà mua 3 lọ thì chị bán thành 550. À, thế cái loại này thì là bao tiền ạ? Cái loại này thì là 900 một lọ. Uống sớm thì nó có cái tối đa cái tăng được khoảng bao nhiêu cm? Cái đấy thì không ai nói được đấy, như hướng dẫn của nhà sản xuất thì nó nói là độ tuổi thiếu niên này này thì có thể tăng từ 5 đến 7 phân trong một năm. Theo chị. Trong một năm có thể từ 5 đến 7 phân. Ừ. Ui. Mà thậm chí có những đứa uống cái LGH khi nó 15 tuổi là nó tăng được đến 10 phân.
Khi hỏi tại sao trên các sản phẩm không có tiếng Việt thì lý do người bán đưa ra.
Đây là hàng xách tay, chứ không phải nhập theo đường chính ngạch vào Việt Nam.
Người này cũng khẳng định các sản phẩm hỗ trợ tăng chiều cao đều là thực phẩm chức năng.
Xong để dễ bán và tạo lòng tin sẽ được giới thiệu là thuốc.
Thế là những cái loại này thì người ta vẫn quảng cáo đây là thuốc đây đúng không?
Đấy vẫn là gọi là thuốc GH rồi thuốc tăng chiều cao rồi thuốc nọ thuốc kia.
Nhưng thật ra là không phải là thuốc, nó là thực phẩm chức năng.
Thuốc thì không bao giờ mình mua được nếu không có đơn.
Nó không phải như Việt Nam mình mà cái thuốc kháng sinh mua được đâu em ạ.
Nhưng mà thật ra là uống thuốc thì không tốt mà uống thực phẩm chức năng nó mới tốt chứ. Này thì.
Cái này là tảo tốt lắm đấy mà nó còn ăn được ngủ nghiếc các thứ, nói chung là nó ngon giấc nó.
Tất cả nó là thảo dược.
Nếu như là em gọi là thuốc thì không bao giờ em mua được nếu không có đơn.
Cũng với những sản phẩm tăng chiều cao tương tự tại cửa hàng trên phố Minh Khai.
Người bán hàng khẳng định đây là dòng sản phẩm được nhiều gia đình tìm mua.
Hàng về là hết.
Nếu không đặt trước thì phải đợi chuyến hàng sau mới có.
Mẹ nào cũng thì.
Muốn con cao lên.
Nhà này về đâu hết đến đấy. À.
Cái đấy bán chạy lắm rồi. Bán chạy.
Dùng nhiều.
Khách dùng nhiều.
khách dùng nhiều
Cái loại mà tăng chiều cao đấy thì nó uống trong vòng bao lâu hả bác?
Bắt đầu 13 tuổi bắt đầu uống.
Phát triển xương đấy.
Làm có béo phì nữa.
Kéo chiều dài ra thì nó người nó cũng không còn mỡ nữa.
Cái liều trùng sử dụng trong 3 tháng.
Một ngày 3 viên.
Thế dùng trong bao.
Tháng xong lại dừng lại.
trong ba tháng dừng lại một nghỉ một hai tháng lại uống tiếp nhé
mình cũng uống mà
thế ạ thế tăng được khoảng nhiều không ạ
cũng tương đối đấy
Uống mà. Thế ạ? Thế tăng được khoảng nhiều không ạ? Cũng tương đối đấy, em mày là cao vổng lắm đấy. Bây giờ.
Nó phải lên được.
Năm ngoái năm nay nó phải lên được 25 30 phân.
Đặc điểm chung của những sản phẩm này là chỉ bán tại nhà, bán online và bán tại các cửa hàng xách tay.
Còn tại cửa hàng thuốc thì mặc nhiên không có những loại sản phẩm này.
Vì theo người bán.
Đây là những sản phẩm.
Không chứng thực được nguồn gốc xuất xứ.
Hơn nữa, thành phần của chính các sản phẩm được gọi là hỗ trợ tăng chiều cao.
Thực chất chủ yếu là canxi.
Nếu dùng không đúng còn có thể gây hại.
Nó tên là tăng chiều cao thôi.
Thành phần của nó không khác gì ngoài trừ là canxi.
Thậm chí là cái canxi ở đây nó lại có hai thành phần canxi.
Một là canxi tổng hợp, hai là canxi carbonate đấy.
Thực ra những khi mà hàm lượng canxi nó quá cao ở trong cơ thể.
Mà cơ thể của mình ấy nó chỉ có cơ chế là hấp thu.

nó sẽ ổn

em khuyên thật

Thế bạn là chị nếu mà muốn tăng chiều cao chị cần bổ sung cho em.
Canxi và cho bạn tập thể dục nó sẽ ổn, chứ còn chị đừng đừng tin mấy cái trên mạng tăng chiều cao, em khuyên thật. Mạng thực ra chị mua trên mạng, thứ nhất là hàng xách tay, thứ hai là không phải là hàng xách tay hoàn toàn mà nó có thể là hàng giả. Nó thường là hàng xách tay.
Quảng cáo của chúng ta hơi bị thái quá.
Hơi bị phát triển lung tung.
Quảng cáo thực phẩm chức năng cũng như một số các biện pháp nó như thần dược ấy.
Là hoàn toàn không đúng.
Hàng xách tay là loang lên.
Cái nguy cơ số 1 mà chúng ta đều thấy đó là hàng xách tay 3.
Một là không có chứng từ hóa đơn xuất xứ.
Nguồn gốc của sản phẩm.
Cái thứ hai là không được chứng nhận.
Không được kiểm nghiệm về chất lượng an toàn thực phẩm.
Và cái thứ ba tức là bây giờ nếu mà nó xảy ra ngộ độc.
Nó xảy ra các biến chứng thì ai chịu trách nhiệm?
Chả có ai chịu trách nhiệm cả.
Theo các chuyên gia, chiều cao của trẻ phụ thuộc chủ yếu vào gen di truyền, chế độ dinh dưỡng và tập luyện hàng ngày.
Bên cạnh đó, quá trình giúp tăng chiều cao của cơ thể trẻ cần phải có thời gian tính hàng năm và sự kết hợp của nhiều yếu tố.
Không thể tăng thần tốc trong một thời gian ngắn chỉ 2 đến 3 tháng.
Tác dụng của nó không có đáng kể gì.
Thường trong đấy chỉ có tí canxi rồi.
Lại bảo là hormone tăng trưởng.
Cái chiều cao nó rất nhiều yếu tố.
Yếu tố dinh dưỡng rất quan trọng.
Yếu tố tập luyện thể dục thể thao.
Thế rồi bắt đầu đến gen di truyền là cũng có chứ.
Cái người châu Á của mình, cái gen của mình là nó không có cao lắm.
Thế nhưng mà mình cũng có thể thay đổi được bằng cách là chế độ ăn uống rồi tập luyện.
Cũng theo các chuyên gia, đa phần sản phẩm tăng chiều cao đều chứa canxi.
Song cần phải biết chính xác.
Là loại hợp chất canxi gì? Liều dùng ra sao?
Nếu lạm dụng dẫn đến dư thừa canxi có thể gây sỏi thận, suy thận, vôi hóa mô mềm cho người sử dụng.
Để trẻ tăng cường chiều cao được liên tục, trẻ cần nhận được năng lượng cần thiết từ bữa ăn cho cơ thể mỗi ngày.
Cho trẻ ăn uống đủ lượng, đủ chất, không để suy dinh dưỡng, còi cọc, thiếu vi chất.
Nên cho trẻ một chế độ luyện tập thể dục thể thao phù hợp để giúp tăng trưởng quá trình trao đổi chất trong cơ thể, tăng trọng khối xương khi trưởng thành.
Không nên sử dụng các sản phẩm được quảng cáo có tác dụng tăng chiều cao nhanh chóng, không rõ nguồn gốc.